Về thời gian nghỉ phép, Việt Nam lại nằm trong nhóm nước có số ngày nghỉ phép.
Năm khởi điểm ít nhất thế giới với 12 ngày nghỉ phép mỗi năm.
Theo các chuyên gia lao động công đoàn cho rằng, không nên dồn hết gánh nặng tăng trưởng kinh tế.
Và năng suất lao động lên đôi vai của người lao động.
Mà cần đánh giá đúng hơn trách nhiệm của người sử dụng lao động.
Việc giảm thời giờ làm việc bình thường sẽ tạo động lực, cơ hội để doanh nghiệp ứng dụng công nghệ.
Thích nghi với bối cảnh cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Đổi mới quản trị doanh nghiệp, nâng cao năng suất lao động, giảm giờ làm việc được thiết kế khoa học hợp lý.
Sẽ bảo đảm hài hòa với các yếu tố sức khỏe, xã hội, góp phần tăng thu nhập.
Việc làm cho người lao động, có thể tăng số lượng lao động tham gia vào thị trường lao động.
Báo động ô nhiễm không khí là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Thanh Niên.
Trong những ngày qua, thành phố Hồ Chí Minh bị bao phủ bởi một lớp mù sương mà theo các chuyên gia môi trường.
Lớp mù sương này không đơn thuần là sương mù bức xạ mà là sự hội tụ từ khói, cát, bụi từ cháy rừng bên Indonesia.
Ngưng kết với lớp độ ẩm trong không khí cao, hòa cùng với khí phát thải từ hoạt động giao thông, công nghiệp và sinh hoạt của người dân.
Nói cách khác, đây chính là lớp không khí ô nhiễm nghiêm trọng với lượng bụi mịn đo được đã đạt mức 2.1.
Mức nguy hại đối với sức khỏe con người.
Tuy nhiên, cho đến hôm qua ngày 23 tháng 9, trên trang web của Sở Tài nguyên và Môi trường, Sở Y tế.
Vẫn chưa có bất cứ bản thông báo nào nêu rõ nguyên nhân hay là đưa ra những khuyến cáo về tình trạng sương mù bẩn này.
Tại các bệnh viện, thời gian xếp hàng thanh toán viện phí quá dài luôn là vấn đề bức xúc đối với người bệnh và người nhà.
Thanh toán viện phí không dùng tiền mặt, tạo điều kiện để dân hưởng lợi. Đây là nội dung chính của bài viết trên báo Lao động.
Theo Bộ Y tế, hiện nay, quy trình khám bệnh, chữa bệnh và thu phí, viện phí áp dụng gồm 6 bước.
Nếu chỉ tính riêng thời gian chờ đợi, xếp hàng để được nộp tiền viện phí, tiền chi phí xét nghiệm.
Tiền chi trả các hoạt động cận lâm sàng là khoảng 30 phút, đó là thời gian trung bình.
Còn những ngày đông bệnh nhân, thời gian sẽ kéo dài hơn, khiến cho bệnh nhân và người nhà mệt mỏi.
Bệnh viện cũng phải bố trí thêm các cán bộ làm công tác thu tiền và thanh toán viện phí.
Vì vậy, thanh toán viện phí không dùng tiền mặt là yêu cầu cấp thiết hiện nay đang được Bộ Y tế chú trọng triển khai trên toàn quốc.
Liên quan đến vấn đề quyết toán đầu tư các dự án BOT, tác giả bài viết trên báo Tuổi Trẻ đặt câu hỏi.
Có nên quyết toán 2.360 tỷ đồng cho nhà đầu tư BOT?
Chủ đầu tư 14 dự án BOT từ Bắc vào Nam đã gửi văn bản tới Bộ Giao thông Vận tải bày tỏ không đồng tình.
Với kiến nghị giảm khoảng 2.360 tỷ đồng trong quyết toán đầu tư các dự án BOT của Kiểm toán Nhà nước.
Nếu cho quyết toán, thời gian thu phí có thể tăng thêm, còn giảm trừ.
Có thể gây thiệt hại như các chủ đầu tư bot phản ánh.
Để gỡ vướng, Bộ Giao thông Vận tải đề xuất chính phủ không giảm trừ để bảo đảm lợi ích của các nhà đầu tư.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 2 và trang 3.
Xử lý nhiều cán bộ đảng viên liên quan đến sai phạm đất đai ở Sóc Sơn là nhan đề bài viết trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Ngày 23 tháng 9, liên quan tới việc xử lý những vi phạm về quản lý đất đai, trật tự xây dựng tại huyện Sóc Sơn.
Thành phố Hà Nội.
Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Hà Nội và các cơ quan chức năng của huyện Sóc Sơn đã tiến hành kỷ luật nhiều cán bộ đảng viên có vi phạm.
Theo đó, huyện ủy Sóc Sơn đã xem xét trách nhiệm và kỷ luật đối với 80 trường hợp.
Trong số đó có 39 lãnh đạo cán bộ bị kỷ luật với các hình thức từ khiển trách đến buộc thôi việc.
Cùng với đó, tập thể lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện Sóc Sơn đã tổ chức kiểm điểm đối với tập thể lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện.

Trong đó có Chủ tịch và Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Sóc Sơn các nhiệm kỳ.
Báo Hà Nội mới nêu vấn đề xử lý vi phạm quanh bến xe qua camera giám sát tại Hà Nội, giải pháp hiệu quả cần nhân rộng.
Dừng xe vô tội vạ, cố tình đi chậm để đón trả khách là những vi phạm đã tồn tại nhiều năm nay tại các bến xe trên địa bàn Hà Nội.
Để giải quyết hiệu quả tình trạng này, tại các tuyến đường xung quanh bến xe.
Thành phố đã trang bị hệ thống camera giám sát để xử phạt nguội với các xe cố tình vi phạm.
Sau thời gian thí điểm, hệ thống camera này đã phát huy hiệu quả trong quá trình xử lý vi phạm.
Nhưng cũng bộc lộ không ít bất cập cần khắc phục như tình trạng nhận diện biển kiểm soát không rõ.
Có sự nhầm lẫn hoặc có sự né tránh một cách tinh vi các điểm không có mắt thần của lái xe.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.